Hệ thống thủy lợi Bảo Định là công trình thủy lợi ổn định điều kiện sản xuất cho hơn 64.000 hectare đất nông nghiệp trên địa bàn hai tỉnh Tiền Giang và Long An.
Riêng cống đầu mối Bảo Định là công trình lấy nước ngọt từ sông Tiền để phục vụ sản xuất và sinh hoạt cho nhân dân ở 26 xã phường thuộc hai tỉnh Tiền Giang và Long An.
Đến nay, hệ thống này đang vận hành tốt, phục vụ nước sản xuất cho nhân dân sản xuất vụ hè thu.
Cống đầu mối Bảo Định nằm ở khu vực tỉnh Tiền Giang, có nhiệm vụ điều tiết nước ngọt, ngăn mặn, phục vụ sản xuất trên 38.000 ha lúa, hoa màu và vườn cây ăn quả thuộc hai tỉnh Tiền Giang và Long An.
Để bảo đảm đủ nguồn nước đáp ứng cho sản xuất và sinh hoạt ở hai khu vực, công ty khai thác công trình thủy lợi Bảo Định đề ra kế hoạch vận hành cống là phát huy tối đa khả năng lấy nước để nâng cao mực nước nội đồng.
Tạo thông thoáng dòng chảy, đưa nhanh nguồn nước có chất lượng về cuối nguồn và xả các cống dưới đê định kỳ để giải quyết ô nhiễm.
Bên cạnh đó, ngành chức năng địa phương cũng kêu gọi nhân dân ý thức tiết kiệm, giữ gìn môi trường nguồn nước và giải quyết triệt để các trường hợp vi phạm hành lang bảo vệ công trình thủy lợi để tạo thông thoáng dòng chảy, bảo đảm đủ nguồn nước cho sản xuất và sinh hoạt đến cuối vụ.
Viện Khoa học Thủy lợi biển đã lấy mẫu nước kiểm tra chất lượng định kỳ hàng quý và thông báo cho địa phương để kịp thời xử lý, ứng phó các tác động liên quan đến môi trường nước mặt.